Tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức hội thảo công bố gia nhập Công ước số 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO.
Và tham vấn dự thảo kế hoạch thực hiện Công ước số 98 của ILO.
Tại hội thảo, các đại biểu cho rằng với việc Công ước 98 có hiệu lực sẽ góp phần hoàn thiện pháp luật lao động theo tiêu chuẩn chung của quốc tế.
Thúc đẩy các đối tác ba bên trong quan hệ lao động đổi mới theo hướng thực chất hơn.
Bên cạnh đó, hỗ trợ thúc đẩy Việt Nam tham gia sâu vào thương mại quốc tế, góp phần thu hút đầu tư nước ngoài.
Tạo môi trường kinh doanh, đầu tư thông thoáng, minh bạch và lành mạnh, góp phần thúc đẩy kinh tế phát triển.
Việt Nam là thành viên thứ 167 trong tổng số 187 thành viên tham gia công ước này.